Trong ngày hôm nay đã xảy ra hai vụ cháy lớn tại thành phố Hồ Chí Minh và Vĩnh Phúc, hậu quả làm cho 7 người tử vong.
Cụ thể, vụ cháy xảy ra vào rạng sáng nay tại một căn nhà nằm trên đường Võ Thị Nhớ.
Quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, do căn nhà bị khóa trái nhiều lớp khóa, bít mất lối thoát ở tầng trệt.
Trong nhà có nhiều vật liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát nhanh, khói lửa bao trùm căn nhà.
Khiến nỗ lực chữa cháy ban đầu của người dân trong khu vực không thành.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhận được tin báo, đến hiện trường giải cứu được một người đàn ông bị ngạt khói.
Tuy nhiên, ba người trong căn nhà đã bị thiệt mạng.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã xảy ra một vụ cháy trong nhà hàng có 15 người.
Vụ hỏa hoạn khiến nhà hàng bị cháy hoàn toàn và 4 nạn nhân bị tử nạn đều là nhân viên của nhà hàng.
Ngoài 4 người bị thiệt mạng, lực lượng chức năng đã cứu được nhiều người trong quán ra ngoài thoát chết.